Tiếp thống đốc tỉnh Nagano, Nhật Bản Abe Shuichi vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực.
Không chỉ cấp trung ương mà cả địa phương.
Thủ tướng rất phấn khởi vì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và tỉnh Nagano đã ký hợp tác về thực tập sinh.
Thống đốc Abe Shuichi bày tỏ vui mừng được gặp lại Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sau 3 năm.
Trong chuyến thăm này, tỉnh đã ký kết thỏa thuận hợp tác về lao động, tiếp nhận thực tập sinh Việt Nam.
Với Bộ Lao động Thương binh Xã hội là bước tiến mới trong việc hợp tác hai bên.
Hiện có khoảng 3.400 thực tập sinh Việt Nam ở Nagano và tỉnh cần tiếp nhận thêm thực tập sinh trẻ của Việt Nam.
Trong lĩnh vực điều dưỡng và du lịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hiện nay quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang phát triển sâu rộng.
Và mở ra nhiều triển vọng hợp tác mới.
Cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản đã vượt con số 330.000 người.
Trở thành cộng đồng người nước ngoài đứng thứ ba tại Nhật Bản.
Thủ tướng khẳng định theo thỏa thuận trong hội đàm với Thủ tướng Abe Shinzo.
Chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện cho nông sản hàng Nhật Bản như táo, lê.
Trong đó có tỉnh Nagano thuận lợi vào thị trường Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị tỉnh Nagano thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa các doanh nghiệp của tỉnh đầu tư vào Việt Nam.